Nguyễn Minh Thắng và Đặng Minh Sang sinh năm 1988 là bạn khi cùng chấp hành án phạt tù tại trại giam Châu Bình, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Đầu năm 2019, Thắng chấp hành án xong hình phạt tù, đến chung sống cùng Sang tại ấp An Thới A, xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Khoảng 17 h ngày 24 tháng 5, sau khi đã uống rượu, Sang điều khiển xe mô tô đến nhà chị Đặng Thị Bích Thủy, chị ruột của Sang, ngụ tại ấp Phước Tự, xã An Khánh, huyện Châu Thành, có lời lẽ mắng chửi, đánh chị Thủy gây thương tích và đập phá tài sản rồi bỏ đi.
Sau đó Sang đi chở vợ đến chỗ chị Thủy để nhờ vợ xem thương tích của chị Thủy rồi bỏ đi.
Lát sau, Sang kêu Thắng điều khiển xe mô tô đến rước vợ mình về.
Khi đi, Thắng có mang theo hung khí bấm.
Dài khoảng 20 cm bằng kim loại màu đen, mũi nhọn, lưỡi có một cạnh sắt để trong túi quần.
Sau khi Sang bỏ đi, chị Thủy điện thoại báo cho gia đình và công an xã An Khánh đến giải quyết vụ việc.
Ngay khi nhận tin báo, anh Trần Văn Minh là công an viên thường trực đến hiện trường và thông báo cho anh Lương Văn Vũ, Phó trưởng công an xã An Khánh là người trực chỉ huy để đến cùng giải quyết sự việc.
Khi anh Minh đang ngồi lập biên bản sự việc thì Thắng đi vào năn nỉ chị Thủy bỏ qua cho Sang.
Chị Thủy không đồng ý.
Thắng ra ngoài điện thoại cho Sang nhưng không liên lạc được.
Kế đến, Thắng lấy hung khí từ trong túi quần ra cầm trên tay phải, bấm lưỡi dao bật ra và đi trở lại chỗ anh Minh đang ngồi lập biên bản.
Mẹ chị Thủy thấy Thắng cầm hung khí nên la lên và dùng hai tay nắm cổ áo của Thắng kéo lại nhưng không ngăn được Thắng.
Thấy vậy anh Minh và chị Thủy đứng ra xa thì Thắng giật lấy biên bản sự việc vò lại vứt bỏ.
Trong lúc giằng co, Thắng dùng dao bấm.
Tấn công trúng vào hạ sườn phải của anh Minh.
Lúc này anh Vũ, phó trưởng công an xã vừa đến sân nhà chị Thủy, dùng chân đá vào người Thắng để ngăn chặn đối tượng.
Bất ngờ Thắng dùng dao bấm tấn công vào đùi phải của anh Vũ rồi cầm dao bỏ đi.
Sau khi bỏ đi khỏi hiện trường, Thắng điện thoại cho Sang kể lại vụ việc và nhờ Sang đưa đi trốn.
Nghe vậy, Sang chạy xe đến chở Thắng đến thành phố Hồ Chí Minh trốn.
Trên đường đi, Thắng vứt bỏ con dao.
Anh Vũ và Minh được đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương mất máu quá nhiều nên anh Vũ đã không qua khỏi.
Biết không thể thoát tội, Sang chở Thắng đến công an phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh để đầu thú.
Kết thúc phiên xét xử, hội đồng xét xử tuyên án tử hình đối với Nguyễn Minh Thắng.
Đồng thời tuyên buộc bị cáo phải bồi thường cho đại diện pháp luật của anh Vũ số tiền trên 430 triệu đồng và anh Minh số tiền là 80 triệu đồng.
Bà con hàng xóm, nhân thân của anh Lương Văn Vũ, sinh năm.
1973, Phó trưởng công an xã An Khánh cảm phục trước một người con hiếu thảo, một người chồng, người cha của gia đình.
Và hơn hết, anh Vũ còn là một người công an xã gần gũi với bà con, luôn sẵn lòng giúp đỡ mọi người từ việc nhỏ đến việc lớn.
Nhà ai xảy ra việc gì cần giúp đỡ, bảo vệ thì y như rằng chỉ cần bấm số điện thoại của anh Vũ trình bày.
Dù có đêm khuya hay mưa gió, anh vẫn có mặt hỗ trợ hết mình.
Là lực lượng bán chuyên trách, không thoát ly lao động.

Tuy nhiên, do tính chất khối lượng công việc khá nhiều và mang tính chất đặc thù nên anh Vũ.

Chị Hằng, vợ của anh Vũ, không giấu được dòng nước mắt lăn dài trên gương mặt phờ phạc.
Đôi mắt mệt mỏi do nhiều ngày liền không chợp mắt, chị kể.
Chiều hôm ấy, sau khi xong việc ở đơn vị, anh Vũ về nhà cùng vợ chuẩn bị bữa cơm chiều để ăn xong quay lại đơn vị tham gia tuần tra đêm.
Trong lúc tôi đang loay hoay sau vườn hái thêm nắm rau cho bữa cơm thì nhận được điện thoại của anh Vũ báo có vụ việc cần phải giải quyết nên phải đi liền rồi cúp máy.
Tôi vào đến nhà thì anh đã đi mất, không ngờ cuộc gọi ngắn gọn ấy là lần cuối cùng tôi được nghe giọng anh ấy, bữa cơm vẫn còn đó.
bữa cơm vẫn còn đó
Chị Hằng nhìn về di ảnh của chồng và khóc nghẹn. Anh Vũ là lao động chính trong gia đình.
Do đặc thù công việc có rất ít thời gian để chăm lo phát triển kinh tế gia đình, trong khi lương, phụ cấp và chế độ chính sách còn thấp.
Ngoài giờ công tác, hai vợ chồng phải chung lưng đấu cật.
Lao động cần mẫn trên chiếc vườn nhỏ của cha mẹ để lại cũng chỉ đủ trang trải chi phí sinh hoạt tối thiểu của hai vợ chồng và đứa con trai 4 tuổi.
Chị Hằng ôm cháu Gia Huy, đứa con duy nhất của hai vợ chồng vào lòng rồi nghẹn ngào.
Tôi nhận được tin anh Vũ tử vong trong lúc làm nhiệm vụ mà không đứng vững.
Trước giờ làm gì cũng có hai vợ chồng, nay anh bỏ lại tôi và con. Tôi không biết phải sống ra sao khi thiếu anh trong cuộc đời này.
Ngày đưa anh Vũ về, mọi người không cầm được nước mắt khi cháu Gia Huy giục mẹ hỏi: sao hôm nay gọi cha hoài mà cha không thức chơi với con vậy mẹ?
Chị Hằng lau nước mắt trên gương mặt.
Thường ngày ngoài giờ công tác, anh Vũ về nhà.
Hai cha con cứ quấn quýt đùa giỡn.
Anh Vũ hay giả bộ ngủ say để Gia Huy gọi dậy, rồi hai cha con cùng lăn ra cười phì.
Anh Nguyễn Huỳnh Thanh Sơn, trưởng công an xã An Khánh cho biết, anh Vũ chuyển công tác từ bộ phận khác của Ủy ban Nhân dân sang làm phó công an xã An Khánh được hơn 2 năm.
Anh Vũ phụ trách trực tiếp công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Dù nhận nhiệm vụ, tin báo của người dân vào bất kỳ thời gian nào, điều kiện ra sao.
Thì anh Vũ vẫn luôn nỗ lực để hoàn thành nhiệm vụ.
Có những đêm mưa to, khi có nhiệm vụ, anh Vũ là người hăng hái xung phong đi đầu, tạo khí thế làm việc hăng say, đoàn kết cho anh em trong đơn vị.
Cuối năm 2018, anh Vũ được Ủy ban Nhân dân xã An Khánh tặng giấy khen hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và nhiều ghi nhận khác từ các cấp ngành.
Tham gia tiếp cận và khống chế đối tượng Thắng, ngoài anh Vũ còn có anh Trần Văn Minh, công an viên thường trực.

Minh bị đối tượng Thắng tấn công trúng phổi và nhiều vết thương khác.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Hoàng, Giám đốc Công an tỉnh Bến Tre cho biết.
Đảng ủy, ban giám đốc và toàn thể cán bộ cảnh sát công an tỉnh Bến Tre rất đau lòng và thương tiếc trước sự hy sinh của anh Lương Văn Vũ.
Tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ, dám dấn thân không ngần ngại trước cái xấu, cái ác, quyết tâm bảo vệ an toàn cho nhân dân.
Đảm bảo an ninh trên địa bàn của anh Vũ và anh Minh là tấm gương sáng để cán bộ cảnh sát.
Công an trên địa bàn tỉnh Bến Tre học tập, noi theo.
Cùng với lực lượng công an tỉnh, huyện, thời gian qua, lực lượng công an xã đã góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa bàn cơ sở.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Hoàng cho biết, cơ quan chức năng sẽ làm hồ sơ thủ tục đề nghị công nhận liệt sĩ đối với anh Lương Văn Vũ.
Tang lễ của anh Vũ được tổ chức tại địa phương theo hình thức tang lễ của cán bộ cảnh sát công an nhân dân.
Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, ban giám đốc công an tỉnh Bến Tre đã đến chia sẻ và động viên gia đình anh Lương Văn Vũ.
Và thăm hỗ trợ đối với trường hợp của anh Minh.
Đảng ủy, ban giám đốc công an tỉnh Bến Tre cũng đã hỗ trợ cho gia đình anh Vũ và anh Minh mỗi người 10 triệu đồng.
Công an tỉnh Bến Tre và Công an huyện Châu Thành phát động vận động trong cán bộ cảnh sát để tiếp tục có những hỗ trợ thiết thực đến gia đình anh và anh Minh.
Trước đó vào lúc 17 h ngày 25 tháng 4.
Trực ban công an xã.
An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre nhận được tin báo của người dân có một vụ đánh người và hủy hoại tài sản xảy ra tại nhà của bà Trần Thị Lan, sinh năm 1959, tại ấp Phước Tự, xã An Khánh.
Đối tượng thực hiện hành vi được xác định là Đặng Minh Sang, sinh năm 1988, là con ruột của bà Lan.
Nhận được tin báo, anh Lương Văn Vũ, sinh năm 1973, Phó trưởng công an xã An Khánh cùng anh Trần Văn Minh, công an viên thường trực đến ngay hiện trường.
Để giải quyết vụ việc.
Khi công an xã đến nơi, Đặng Minh Sang đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trong lúc lực lượng làm nhiệm vụ đang lập biên bản vụ việc theo quy định, thì Sang chở Nguyễn Mạnh Thắng sinh năm 1997, hộ khẩu tại xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ đi đến.
Thắng yêu cầu lực lượng công an không được lập biên bản đối với lý do là việc của gia đình để gia đình tự giải quyết.
Sau đó lấy biên bản của lực lượng chức năng vò nát, anh Vũ và anh Minh giải thích cho hai đối tượng sang Thắng nghe.
Và tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Bất ngờ, Thắng rút hung khí mang sẵn trong người, tấn công trúng vào anh Minh và anh Vũ, gây thương tích nặng phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Dù được cứu chữa tích cực nhưng do vết thương quá nặng, anh Vũ, phó trưởng công an xã đã không qua khỏi.
Ngày 5 tháng 11 năm 2019, tại Trung tâm Văn hóa huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, Tòa án Nhân dân tỉnh Bến Tre tổ chức phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Nguyễn Minh Thắng, sinh năm 1997.
Hộ khẩu tại ấp Vĩnh Nhuận, xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ về tội giết người.
Kết thúc phiên xét xử, hội đồng xét xử tuyên án tử hình đối với Nguyễn Minh Thắng, đồng thời tuyên buộc bị cáo phải bồi thường cho đại diện pháp luật của gia đình anh Vũ.
Số tiền là 430 triệu đồng và anh Minh số tiền là 80 triệu đồng.
Trần Công Xuân, 52 tuổi, trùm giang hồ khu vực Thốt Nốt, Cần Thơ và thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Theo điều tra, đàn em của Xuân đi nhậu tại quận Thốt Nốt đã lấy ly bia tấn công vào một thanh niên gây thương tích 27.
Biết chuyện, Xuân cho người đến nhà nạn nhân xin lỗi, bồi thường tiền thuốc và viện phí, yêu cầu rút đơn, đề nghị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Lo sợ thế lực của băng giang hồ, nạn nhân chấp nhận rút đơn.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra căn cứ tỷ lệ thương tích của nạn nhân không thuộc trường hợp khởi tố bị can theo yêu cầu của bị hại và hành vi gây án mang tính côn đồ.
Nên đã bắt tạm giam đàn em của Xuân.
Đại ca giang hồ tức tối cho rằng đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Thốt Nốt cố tình chơi mình nên đã lên kế hoạch trả thù, thực hiện chỉ đạo của Xuân.
Tối ngày 30 tháng 9 năm 2020, Nguyễn Quốc Tài Nguyên, 21 tuổi, chở Hồ Thanh Hải, 33 tuổi, mang can xăng 10 lít đến nhà đội trưởng cảnh sát hình sự ở phường Trung Kiên, quận Thốt Nốt phóng hỏa.
Đám cháy được dập tắt kịp thời, không gây thương vong.
Quá trình điều tra, ngày 14 tháng 3, công an bắt tạm giam Hải, còn Nguyên đã đi chấp hành án phạt tù về tội cố ý gây thương tích.
Ngoài ra, Trần Công Xuân còn bị tình nghi liên quan đến việc tổ chức đánh bạc tại kho gạo bỏ hoang tại huyện Vĩnh Thạnh.
Sới gà lắc tài xỉu này quy tụ dân chơi chuyên nghiệp, có số má trong giới cờ bạc.
Để triệt phá, hơn 100 cảnh sát đã chia thành nhiều mũi, bất ngờ bao vây, đột kích bắt 153 người, thu giữ hơn 2,2 tỷ đồng.
Tiếng tăm của trùm giang hồ Trần Công Xuân nổi lên từ nhiều năm nay.
Được cho là một trong những người cầm đầu bảo kê thu tiền hoạt động bốc phác tại chợ lúa gạo Thốt Nốt.
Khu vực này nằm cặp sông Hậu và quốc lộ 91, giáp ranh giữa thành phố Cần Thơ, tỉnh Đồng Tháp và An Giang.
Tại đây có khoảng 100 kho, nhà máy xay sát, lau bóng lúa gạo.
Hàng loạt nghiệp đoàn bốc vác với hơn 1.000 lao động đã thỏa thuận với các nhà máy, doanh nghiệp giá bốc vác bình quân từ 20 đến 30 đồng mỗi kg.
Tức là từ 20.000 đến 30.000 đồng mỗi tấn.
Sau đó, để yên ổn làm ăn, phần lớn nghiệp đoàn phải chi lại cho băng nhóm Xuân 2.000 đến 10.000 đồng mỗi tấn.
Chủ doanh nghiệp kinh doanh lúa gạo tại đây ước tính.
Vào những đợt cao điểm, mỗi ngày các băng nhóm bảo kê thu về không dưới 100 triệu đồng.
Bởi mỗi nhà máy kho thu mua và xuất bán từ 500 đến 10.000 tấn lúa gạo.
Họ lộng hành thu tiền bảo kê trắng trợn, gây áp lực rất lớn cho các doanh nghiệp.
Ngoài ra, hành vi này cũng gián tiếp hạn chế việc đầu tư chuyển đổi công nghệ.
Dây chuyền máy móc để làm giảm chi phí, cắt giảm lao động phổ thông.
Một người cho hay.
Đến ngày 11 tháng 3 năm 2021, quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Quốc Tài Nguyên, 21 tuổi.
Ngụ tại phường Thuận An, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Và Hồ Thanh Hải, tức là Hải Trọc, 33 tuổi, ngụ tại phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Quá trình điều tra, hai đối tượng Hải và Nguyên bước đầu khai nhận.
Vào ngày 30 tháng 9 năm 2020, lợi dụng đêm khuya đã đem can xăng khoảng 10 lít.
Đến trước cửa nhà đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Thốt Nốt rồi phóng hỏa đốt nhà.
Đồng thời Hải và Nguyên cho biết sở dĩ làm như vậy là thực hiện theo chỉ đạo của Chín Xuân, tức Trần Công Xuân.
Đến ngày 26 tháng 3.
Công an thành phố Cần Thơ phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an huy động hơn 100 cán bộ, chiến sĩ.
Tham gia thực hiện quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với Trần Công Xuân.
Tức là Chín Xuân, 52 tuổi, ngụ tại phường Thới Xuân, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu được nhiều hung khí nguy hiểm và tài liệu quan trọng có liên quan đến vụ án.
Bước đầu, tại cơ quan điều tra, Chín Xuân khai nhận động cơ để chỉ đạo đàn em Hải và Nguyên.
Đi đốt nhà vì cho rằng đội trưởng đội cảnh sát hình sự đã cố tình khởi tố đàn em của mình trong một vụ cố ý gây thương tích.
Theo công an thành phố Cần Thơ, trước đó một đàn em của Chín Xuân tên là T đi nhậu tại một quán ở quận Thốt Nốt.
Trong lúc nhậu, Tê phát sinh mâu thuẫn với một thanh niên trong quán.
Để lấy oai là đàn em của Chín Xuân, Tê cầm ly uống bia tấn công vào một người thanh niên.
Nhận tin báo, lực lượng công an quận đã đến lập biên bản vụ việc.
Kết quả bản giám định thương tích. Nạn.
Nhân mang thương tích vĩnh viễn tỷ lệ 24.
Sau khi được thông báo việc T gây thương tích cho người khác.
Chín Xuân liền huy động đàn em đến nhà nạn nhân để xin lỗi, bồi thường tiền thuốc.
Các đối tượng hăm dọa người thân của nạn nhân, buộc phải rút đơn đề nghị truy cứu trách nhiệm hình sự đối với T.
Do bị khủng bố tinh thần nên nạn nhân lo sợ, đồng ý rút đơn yêu cầu xử lý hình sự đối với T về tội cối gây thương tích.
Tuy nhiên, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thốt Nốt xác định.
Nạn nhân mang thương tích 27%, hành vi lấy ly bia tấn công vào mặt nạn nhân là mang tính chất côn đồ nên vẫn khởi tố bắt tạm giam T.
Hay tin đàn em bị bắt, Chín Xuân cho rằng đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Thốt Nốt đã xử ép.
Cố tình khởi tố đàn em của mình dù nạn nhân đã rút đơn yêu cầu khởi tố đối tượng.
Từ đó y tìm cách cho đàn em trả thù.
Khoảng 30 tháng 9 năm 2020, căn nhà của đội trưởng đội cảnh sát hình sự bất ngờ bị cháy.
Tuy không thiệt hại về người nhưng tài sản bị thiêu rụi.
Lực lượng điều tra đã trích xuất toàn bộ camera an ninh để truy tìm hung thủ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Cần Thơ xác định thủ phạm của vụ cháy.
Đến ngày 14 tháng 3 năm 2021, cơ quan điều tra bắt giam bị can Hồ Thanh Hải.
Còn Nguyễn Quốc Tài Nguyên đang chấp hành án tù do liên quan đến một vụ án khác về tội cố ý gây thương tích.
Cơ quan điều tra triệu tập Trịnh Thanh Tú, tức là Tú Hí, 30 tuổi.
Ngụ tại phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt.
Đàn em chuyên nuôi đá gà cho Chín Xuân đến làm việc do tình nghi liên quan đến vụ việc.
2 ngày sau, trong lúc làm việc với điều tra viên, Tú xin phép ra phía sau để đi vệ sinh.
Trong lúc đi ra ngoài, Tú thấy con dao để trong bếp nhà ăn nên lấy, tự mình gây thương tích.
Nhằm cản trở việc lấy lời khai.
Tú được đưa vào bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ để điều trị với vết thương chỉ khâu hai mũi.
Hải và Nguyên khai nhận đã thực hiện hành vi.
Ngày 12 tháng 1 năm 2021, Tòa án Nhân dân quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với trùm giang hồ Trần Công Xuân, tức là Chín Xuân, và đàn em trong vụ án đốt nhà đội trưởng cảnh sát hình sự.
Cụ thể, năm bị cáo bị trong vụ án gồm Trần Công Xuân, thường gọi là Chín Xuân, 52 tuổi, Nguyễn Quốc Tài Nguyên, 22 tuổi, Hồ Thanh Hải, 33 tuổi, với tội danh hủy hoại.
Tài sản, Trịnh Thanh Tú, 31 tuổi, về tội che giấu tội phạm và Nguyễn Minh Tới, 40 tuổi, về tội không tố giác tội phạm.
Tất cả các bị cáo đều ngụ tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Trả lời hội đồng xét xử, Xuân phủ nhận cáo trạng, cho rằng mình không xúi giục hay chỉ đạo đàn em đốt nhà đội trưởng đội cảnh sát hình sự.
Tự bào chữa và nói lời sau cùng, Chín Xuân vẫn giữ nguyên quan điểm.
Tuy nhiên, có lúc bị cáo cho rằng không nhớ có nói những câu kích động, chỉ đạo như các đồng phạm khai hay không.
Và thay mặt những đứa em xin lỗi gia đình bị hại, mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho chúng tôi để sớm trở về với gia đình.
Liên quan đến việc chối tội của Xuân, trước đó bị cáo Nguyên cũng khai rằng Xuân không chỉ đạo hay xúi giục mình gây án.
Nhưng anh ta và Hải Tú Tới đều thừa nhận, Xuân nói.
Vụ án của mày là do đội trưởng đội cảnh sát hình sự hại mày.
Mày muốn tấn công hay đốt nhà nó?
Là tùy mày.
Sau khi nghe thầy Xuân nói như vậy, anh ta nảy sinh ý định đốt nhà đội trưởng đội cảnh sát hình sự để dằn mặt.
Về hành vi của mình, Nguyên và các bị cáo khai nhận như cáo trạng quy kết và xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử bác bỏ quan điểm của Xuân, cho rằng lời khai của các bị cáo có căn cứ xác định Xuân nhiều lần nói với Nguyên như trên.
Và có đi thì rủ thằng Tú.
Lời khai của các bị cáo có giá trị chứng minh khách quan.
Dù câu nói của Xuân được các đàn em thuật lại có thể không chính xác hoàn toàn, nhưng hàm ý cho rằng đội trưởng đội cảnh sát hình sự đã hại Nguyên và kêu Nguyên đi trả thù.
Những câu nói của Xuân mang tính chất kích động, thúc đẩy Nguyên thực hiện hành vi phạm tội, bản án nêu.
Tòa cũng cho rằng Xuân hoàn toàn nhận thức được câu nói của mình sẽ khiến Nguyên thực hiện theo, nên vai trò xúi giục của bị cáo đã rõ.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyên, Hải, Tú và Tới cùng làm thuê tại trại gà đá của.
Chín Xuân. Tháng 6 năm 2020, Nguyên xảy ra mâu thuẫn tại một quán nhậu và dùng ly bia tấn công vào mặt một thanh niên ở cùng địa phương, gây thương tích 27.
Đến tháng 8 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thốt Nốt đã khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Quốc Tài Nguyên về hành vi cố ý gây thương tích.
Vụ án được đội cảnh sát hình sự điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận Thốt Nốt thụ lý.
Ngày 9 tháng 9 năm 2020, Nguyễn Quốc Tài Nguyên nhận được bản kết luận điều tra vụ án và đọc lại cho Chín Xuân nghe.
Nghe xong, Chín Xuân nói, vụ án của mày là do đội trưởng đội cảnh sát hình sự nó hại, mày muốn tấn công hay đốt nhà nó là tùy.
Khoảng 23 giờ cùng ngày, Nguyên cùng Hải mang theo can xăng 10 lít đến nhà đội trưởng đội cảnh sát hình sự.
Đêm khuya, Hải treo qua hàng rào vào nhà đội trưởng, còn Nguyên đứng bên ngoài truyền can xăng vào cho Hải.
Sau đó Hải mang can xăng đổ vào khu vực cửa chính rồi châm lửa đốt rồi rời khỏi hiện trường.
Phát hiện có tiếng nổ lớn, gia đình đội trưởng đội cảnh sát hình sự thức giấc.
Phát hiện nhà bị cháy nên cùng vợ đang mang thai và con gái 3 tuổi chạy ra bằng cửa sau, đồng thời truy hô để người dân chữa cháy.
Tại phiên xét xử, bốn bị cáo đàn em của Chín Xuân thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng Chín Xuân vì muốn thể hiện nên đã có hành.
Vi kích động, gợi ý và xúi dục để Nguyên Hải thực hiện hành vi đốt nhà đội trưởng đội cảnh sát hình sự.
Hành vi này rất nguy hiểm cho xã hội, đã trực tiếp xâm phạm đến quyền sở hữu về tài sản của công dân được pháp luật bảo vệ.
Gây hoang mang, mất an ninh trật tự tại địa phương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên Nguyễn Quốc Tài Nguyên 4 năm 3 tháng tù, Hồ Thanh Hải 3 năm 9 tháng tù.
Trần Công Xuân 3 năm 6 tháng tù, Nguyễn Minh Tới 6 tháng tù và Trịnh Thanh Tú 9 tháng tù giam.
Riêng đối với bị cáo Nguyễn Quốc Tài Nguyên trước đó bị tuyên phạt 4 năm 3 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Nên tổng hợp hình phạt của bị cáo này là 8 năm 6 tháng tù.